Thứ khi mà ta viết tự truyện hay không? Và cái quyết định của người kể hay là người viết nó đến đâu?
các vị quan niệm thế nào về chuyện này
Tôi nghĩ rằng là sự thật thì nó có hai dạng.
Một rạp để dùng để mà nó giải tỏa tất cả những cái nỗi niềm, những cái uẩn khúc, những cái câu chuyện, những cái suy nghĩ của bản thân.
Những cái sự thật đấy theo tôi là có thể đối với tôi là một tư cách độc giả.
Thì tôi rất là muốn lắng nghe.
Bởi vì thực ra đấy là một cái nhu cầu tất yếu của con người.
Một cái nhu cầu có tính chất tự thú, nhu cầu có tính chất bộc bạch. Nhưng cái dạng thứ hai.
Của sự thật đấy là có thể dùng những cái sự thật để có thể là tấn công xã hội, để có thể tấn công người khác.
Chúng ta thấy rằng là mặc dù nó kể về mình, những cái tự truyện hoặc hồi ký kể về mình.
Nhưng biết đâu đấy nó lại mang một cái tinh thần của cái sự hạ bệ hoặc một cái sự là tấn công người khác.
Thì tôi cho rằng là một số cái tự truyện gần đây dường như đang có cái dấu hiệu là cho rằng là mình là người nắm sự thật và độc quyền về sự thật đó.
Để có thể.
Dùng nó vừa nâng cao mình nhưng có thể hạ bệ người khác.
Thì tôi nghĩ rằng là tinh thần đó nó không thật sự là trong sáng về mặt thể loại của cái hồi ký tự truyện.
Thế quay trở lại với cái trường hợp cuốn Yêu và Sống của Lê Vân.
Thì rõ ràng chúng ta thấy câu chuyện mà chị Lê Vân kể ra nó đã gây ra một cái sự phản ứng và trước hết chủ yếu đến từ những người thân trong gia đình.
Thì tôi nghĩ là cái sự phản ứng này nó rất là dễ hiểu, bởi vì nó đằng sau cái câu chuyện của chị Lê Vân.
Đấy là cả một cái khung.
Về đạo đức, về văn hóa truyền thống.
Và hình ảnh của Lê Vân ở trong tự truyện ấy thì nó đi ngược lại cái khung đấy.
Thậm chí nó phần nào phá vỡ cái khung đấy.
Mà chủ yếu là cái khung của một cái người phụ nữ hiếu thảo, một người con hiếu thảo, đảm đang, ngoan ngoãn như truyền thống chúng ta tạo dựng lên.
Thì chị Lê Vân trong cái cuốn tự truyện của mình không có cái hình ảnh đấy, không có cái bóng dáng đấy.
Chính vì thế cho nên là thứ nhất, những người thân trong gia đình họ phản ứng.
Cái thứ hai là.
Những người đọc cũng cảm thấy bất ngờ.
Nhưng tôi nghĩ rằng đấy là một cái trong những cuốn tự truyện mà cái sự thật đó nó cung cấp, nó gợi mở cho người đọc.
Những cái nhìn cởi mở hơn, một cái nhìn có thể nói rằng là sâu sắc hơn về cái đời sống của xã hội Việt Nam.
Trong cái loạt, trong các cái sự bùng nổ của các cái tự truyện gần đây ấy, thì tôi cho là cái tinh thần tự thú của các nhân vật chưa cao.
Cái này thì cũng có thể rất là dễ hiểu bởi vì thế này.
Thực ra tinh thần tự thú.
Nó là một cái tinh thần nó liên quan nhiều đến đạo Cơ đốc.
Nó liên quan đến cái nền móng tư tưởng và tinh thần của người châu Âu.
Người châu Á thì không phải như thế.
Người châu Á là thiếu cái tinh thần đấy.
Và thậm chí còn khuyên răn nhau là tốt đẹp thì phô ra, xấu ra để lại như là mọi người đều thấy.
Thế thì với một tinh thần như thế thì cách tiệm cận sự thật nó vô cùng là khó.
Bởi vì nó chỉ là cái gì tốt, cái gì được tôi coi là tốt thì phô ra thôi.
Cái gì mà.
Được coi, tôi nhấn mạnh là được coi nhé.
Chứ chưa chắc đã phải là xấu xa.
Thì đậy nó lại.
Thế thì đấy là một nhận xét.
Cái thứ hai là cái độ khách quan.
Độ khách quan, độ nhìn nhận lại mình, nhìn nhận lại người.
Ở cái sự nhìn như là nhìn từ bên ngoài vào.
Của một số cái tự truyện tôi đọc gần đây cũng chưa cao.
Cái tính chủ quan vẫn rất là lớn.
Đâm ra có thể anh rất thành thực.
Anh rất là hăng hái để phô bày cái sự thật mà tôi muốn.
Nhưng mà cái hàm lượng sự thật trong đấy nó vẫn yếu.
Đấy là một số cảm nhận của tôi khi đọc một số cái tự truyện gần đây.
Với những cái người nổi tiếng, khi mà họ công bố sự thật thì rõ ràng là họ đã thỏa mãn trí tò mò của độc giả.
Của một đám đông những người hâm mộ.
Thế nhưng mà cũng có một cái thực tế là khi mà cầm cuốn sách tự truyện hoặc là hồi ký trên tay ấy.
Thì ngoài cái việc đọc nói, bao giờ người ta cũng trăn trở với một câu hỏi là tất cả những chuyện mà người ta nói ở trong này này.
Cái người kể, người viết, người ta công bố ấy, liệu có phải là sự thật hay không?
Hay là nó đã bị pha chế rồi, nó bị cắt xén rồi, nó bị điều chỉnh rồi.
Thế thì tôi nghĩ rằng với tư cách là một người đọc mà cầm một cuốn sách trên tay và mình đọc cái việc ấy.
Cứ phải băn khoăn với những câu hỏi kiểu như vậy.
Thì cái sướng khoái của việc đọc chắc là nó đã bị giảm đi phần nào rồi.
Và chính vì thế mà tôi mới nhớ lại tới một số cái tự truyện khác do các nhà văn viết.
Ví dụ như là cát bụi chân.

Nước ngoài người ta có mấy cái cuốn ví dụ như là Lời bộc bạch của một thị dân của Mara Sandor.
Tôi đọc và tôi không hề nghĩ tới cái chuyện này ông nói có thật được không?
Tôi chỉ biết tôi đọc một tác phẩm văn học.
Thế thì ý tôi muốn đặt ra ở đây là xuyên qua và vượt qua cái câu hỏi về sự thật ấy.
Phải chăng nó là câu hỏi về tính văn chương của tự truyện đấy cơ.
Thế thì tất cả những từ chuyện mà chúng ta vừa nói rồi, nó đạt được đến đâu?
Như anh Hoài Nam vừa nói, nó do những cái nhà văn đích thực.
thậm chí là những nhà văn đích thực
Nhà văn hóa nữa.
Và nó có thể được diễn ra dưới dạng là một tự truyện.
Nó có thể diễn ra dưới một dạng là giả tự truyện.
Tức là như là một cái tự truyện mà người ta cũng không biết là mức độ hư cấu là bao nhiêu.
Nhưng mà nó diễn ra dưới một cái ngôi cái tôi đậm đặc và rất là nhiều cái tình tiết thật.
Được coi là rất là thật trong cuộc sống.
Nhưng mà tính văn chương nó lại rất là cao.
Bởi vì sao?
Tôi thấy là nó thứ nhất là nó động chạm đến không chỉ là cái vấn đề của cái tôi cá nhân.
Mà là cái tôi nhân loại.
Vấn đề là như thế.
Cái thứ hai là cái văn nó rất là đẹp.
Mặc dù có thể một số cái tác phẩm nước ngoài nhưng cũng được những dịch giả cũng rất là trân quý.
Và có trình độ dịch ra mình đọc bằng tiếng Việt, mình thấy văn nó cũng đã rất là đẹp rồi.
Thế thì những cái tác phẩm như vậy thì tôi nghĩ nó xứng đáng được coi là văn chương.
Mà người ta không cần nghĩ là mức độ sự thật là bao nhiêu nữa.
Nhưng mà quả thật là khoảng độ 80%.
Còn lại thì nó chỉ đáng.
Xếp vào một loại chuyện kể để tò mò thôi.
Hoặc là nếu mà cao hơn, nó có thể được coi là một nguồn sử liệu nào đó.
Một cái nguồn tư liệu nào đó.
Chúng ta chỉ có là công bố sự thật và chắc cứ khẳng định rằng đấy là sự thật.
Thì nó có lẽ nó không đến thời điểm này, nó không cần đến tự truyện nữa.
Không cần đến ngôn ngữ nữa.
Chúng ta thấy là truyền hình đang đảm nhận công việc này khá tốt.
Tôi thấy gần đây rất nhiều đài truyền hình đã bắt đầu.
Tìm đến những câu chuyện.
Kiểu dạng lần đầu tiên được kể, mới kể.
Và những tâm sự đấy cũng lấy đi rất nhiều nước mắt.
Cũng lấy đi rất nhiều, đem lại rất nhiều cái tiếng cười hỉ nộ ái ố cho người xem.
Những người nghệ sĩ đã không ngần ngại kể về đời mình.
Họ tự thú trực tiếp ở trên truyền hình.
Truyền hình đã đi vào phòng ngủ, vào bếp ăn.
Vào những câu chuyện tình ái, những thất bại, những thành công của họ.
Chúng ta chỉ cần xem một cái show truyền hình đấy là có thể mang máng.
Có thể cảm nhận được cái sự thật rồi.
Cần gì phải cầm một cái cuốn tự truyện để mà đọc.
Vốn dĩ mất thời gian hơn, vốn dĩ cũng phải mất tiền.
Thế thì trở lại như vậy cho nên chúng ta thấy là.
Trong cái thời điểm hiện nay, khi mà các cái truyền hình, truyền thông, mạng xã hội.
Đang là cái diễn đàn rất tốt cho các cái dạng sự thật xuất hiện.
Những cái lời từ thú xuất hiện.
Thì càng cần phải đặt ra một cái sự thử thách nào đó đối với cái thể loại tự truyện.
Nếu chúng ta chỉ khung cái tự truyện vào cái gọi là phi hư cấu.
Thì tôi nghĩ rằng là cái ranh giới thể loại.
Nó trở nên là rất là chật.
Và khi viết lại một cái ký ức, một câu chuyện.
Với việc chêm xen rất nhiều thứ vào đó.
Thì nó đã vượt ra cái gọi là phi hư cấu rồi chứ.
Nó phải cần đến cái thao tác của văn chương.
Bởi vì tôi gần đây tôi cũng đọc khá nhiều cuốn tự truyện.
Thì tôi thấy là rất nhiều cuốn tự truyện là một cái bảng lý lịch.
Hồ sơ kéo dài, thêm thắt vào vài vấn đề khác.
Thế như vậy thì nó quá đơn giản.
Nó quá đơn giản và nó trở thành một cái thứ công thức.
Thuở nhỏ thế nào, lớn lên ra sao.
Cái biến cố nào là quan trọng và sau đó.
Cái khả năng vượt qua, cái khả năng đối mặt.
Cái sự thành công của họ ra sao.
Thế như vậy thì rõ ràng tự truyện như vậy nó.
Nó hoàn toàn không phải là một cái thể loại.
Có cái khả năng gọi là đem lại một cái sự thưởng thức trọn vẹn.
Ngoài cái việc là mình tò mò xem là.
Cái con người đấy như thế nào.
Cho nên tôi nghĩ rằng là trong cái bối cảnh hiện nay.
Thì những người chấp bút hoặc những người viết tự truyện.
Họ phải có một sự lao động thể loại. Mà nói.
Như anh đấy là nó hướng đến một cái tính văn chương.
Tính văn chương ở đây không phải là cái sự hư cấu.
Thuần túy rằng là phải thêm thắt, phải bịa đặt.
Mà tính văn chương ở đây là cái khả năng đem lại.
Về mặt ngôn ngữ, đem lại về mặt tư tưởng.
Đem lại về mặt nghệ thuật kể chuyện tự sự.
Đặt vấn đề về tính văn chương với những cái tác giả.
Kể cả người viết, kể cả người kể.
Như vậy thì liệu nó có khả thi hay không?
Về vấn đề này tôi thấy thế này.
Đúng là nếu mà đặt trong một cái bối cảnh của cái công nghệ PR ấy.
Một cái cá nhân.
Nó đã có sẵn một cái vốn.
Tôi gọi là cái vốn.
Cái vốn về thương hiệu.
Thì bây giờ đôi khi họ đến một bài tiệc.
Về bài toán kinh doanh thôi.
Khi họ có vốn, họ có thể làm cái vốn nhân lên.
Y hệt như cái cách suy nghĩ của nhà tư bản ấy.
Thế thì tự truyện.
Nó sẽ là một cái cú áp phe.
Khá là hiệu quả trong việc đó.
Nó được rất là nhiều nhiều vấn đề.
Thứ nhất, nó tiếp tục làm cho.
Cái tôi cá nhân ấy.
Có thể là lung linh hơn.
Nếu họ đã suy nghĩ theo hướng đó.
Họ sẽ rất là biết cách để có thể là.
Vừa làm cho đẹp ở cái phần này là chính này.
Nhưng họ lại hơi gợi ra một số các cái vấn đề hơi.
Gọi là bad news đấy.
Tức là ví dụ trong nghề báo chí gọi là bad news.
Tức là một cái thứ thông tin mà hơi có vẻ.
Màu xám hoặc là thậm chí màu đen.
Nhưng ở mức độ đấy thôi để gợi tò mò.
Tôi biết có những cái chuyên gia chuyên làm việc đó. Họ.
Họ xây dựng một cái chiến lược thông tin rất là giỏi.
Và sau đó cái hiệu ứng về mặt tên tuổi.
Của cái người có tự truyện đó.
Của đương sự lên rất là cao.
Còn chuyện thu về số tiền nọ kia.
Thì tôi nghĩ là cũng có.
Nhưng có lẽ một cái người mà đã có cái tôi lớn.
Và tương đối là tầm cỡ.
Thì họ cũng có lẽ không cần nhiều lắm đâu.
Không cần nhiều lắm cái khoản thu đó đâu.
Nhưng cũng là một khoản thu.
Nếu như vậy thì đặt ra yêu cầu về tính văn chương.
Trong cuốn tự truyện của họ.
Liệu có khả thi hay không?
Tôi nhắc lại câu hỏi.
Nếu như vậy thì đúng là hết sức vô nghĩa.
Bởi vì một cái tác phẩm như vậy.
Cái đời sống nó rất là ngắn.
Rất cảm ơn ý kiến của tiến sĩ Mai Anh Tuấn.
Cũng như là nhà báo Lê Anh Hoài.
Thưa hai vị khách mời của chương trình.
Như vậy là qua cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thì có thể tạm kết luận.
Như là chúng ta đã thấy ấy.
Muốn hay không muốn thì có một cái sự thật.
Là hiện nay trong cái lĩnh vực xuất bản.
Thì cái việc gia tăng số lượng các cuốn tự truyện.
Do những diễn viên, người mẫu, nghệ sĩ, ca sĩ, cầu thủ bóng đá.
Người chuyển giới, vân vân.
Tức là những người mà được công chúng biết đến.
Đang ngày một lớn hơn.
Và chiếm một số lượng cao hơn.
Và nhận được sự quan tâm của đông đảo công chúng độc giả.
Về mặt người viết thì rõ ràng.
Là nó đã thỏa mãn được cái nhu cầu.
Được tự bộc lộ mình.
Cũng như là nhu cầu được nói lên những sự thật.
Mà nó thuộc về bí mật.
Còn về phía người đọc, người tiếp nhận.
Thì rõ ràng nó cũng thỏa mãn được cái nhu cầu giải trí.
Nhu cầu được biết đến những cái bí mật của người nổi tiếng.
Mà cái nhu cầu thì nó vốn thường trực.
Trong độc giả bình thường.
Tuy nhiên, điều mà chúng ta cũng nhận thấy.
Cái sự đầu tư về mặt ngôn ngữ, về mặt văn chương.
Của nhiều trong số những cuốn tự truyện đấy.
Rõ ràng là nó còn yếu.
Và chưa nói tới cái việc là.
Có những sự thực mà nó thuộc về cá nhân.
Nhưng khi được công bố.
Thì nó sẽ có những tác động không nhỏ.
Đến đời sống xã hội.
Đến nhiều cộng đồng người.
Cũng như là nhiều cá nhân khác nhau.
Và chính vì thế mà mỗi người khi mà.
Công bố sự thực đời mình qua cuốn tự truyện.
Hoặc là viết.
Hoặc là nhờ người khác chấp bút.
Thì cũng có lẽ là phải rất cần cân nhắc.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.